Cặp nam nữ đang có hành vi mua bán dâm trong ba nhà trọ trên địa bàn huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành bắt quả tang vào tối ngày hôm qua 22 tháng 11. Tại cơ quan công an, các cô gái bán dâm đều khai nhận mình là tiếp viên của các quán cà phê đèn mờ nằm dọc theo tuyến quốc lộ 63 thuộc xã Vĩnh Hòa Hiệp, huyện Châu Thành. Mỗi khi có khách
Nam đến uống cà phê thì các cô gái này ngỏ lời mời đi nhà trọ mua vui. Nếu khách đồng ý thì hai bên tự thỏa thuận giá cả, nhưng thấp nhất là 350.000 đồng trên một lượt bán dâm.
Theo cơ quan chức năng, thời gian gần đây, trên tuyến đường quốc lộ 63, đoạn từ xã Vĩnh Hòa Hiệp đến thị trấn Minh Lương, huyện Châu Thành, mọc lên khá nhiều quán cà phê đèn mờ có gái mại dâm từ nơi khác đến, núp bóng làm tiếp viên.